Thưa quý vị và các bạn, chiếc xe Kia Sorento màu trắng do nữ tài xế lái bất ngờ lao nhanh tông vào hai xe máy đi cùng chiều phía trước rồi phi lên vỉa hè, mất kiểm soát gây ra tai nạn nghiêm trọng.
Nữ lái xe được cho là đã đạp nhầm chân phanh với chân ga. Vụ việc nói trên xảy ra vào khoảng hơn 17 giờ chiều ngày hôm qua, chiều ngày 5 tháng 5 tại ngã tư Giếng Nước, thành phố Vũng Tàu.
Đoạn video trích xuất từ camera an ninh cho thấy xe ô tô hiệu Kia Sorento màu trắng biển kiểm soát 72A 03968 lưu thông trên đường Nguyễn An Ninh hướng từ siêu thị Co.opmart Vũng Tàu về ngã tư giếng nước thành phố Vũng Tàu thì bất ngờ lao nhanh lên vỉa hè gây tai nạn nghiêm trọng.
Người dân chứng kiến cho biết trước khi lao nhanh lên vỉa hè tông trúng một bác bảo vệ của shop bên đường và một cô gái dừng đỗ xe gần đó.
Chiếc xe này đã tông vào hai.
Xe máy đang di chuyển cùng chiều phía trước.